Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp điều phối viên thường trú Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định chính phủ Việt Nam tất cả các thời kỳ đều phối hợp chặt chẽ với Liên Hợp Quốc.
Việt Nam luôn ủng hộ chủ trương một Liên Hợp Quốc.
Thủ tướng hy vọng với kinh nghiệm của ông sẽ giúp chính phủ Việt Nam phát triển kinh tế, xã hội thuận lợi, không sa vào bẫy thu nhập trung bình.
Thủ tướng nêu rõ, trong thế giới đa cực phức tạp hiện nay thì vai trò của Liên Hợp Quốc ngày càng quan trọng.
Cho nên, vấn đề tôn trọng luật pháp quốc tế, công ước của Liên Hợp Quốc là hết sức quan trọng đối với các nước thành viên trong việc bảo đảm hòa bình thế giới.
Chính phủ Việt Nam luôn phối hợp tốt với các cơ quan Liên Hợp Quốc ở Việt Nam, coi đó là các tổ chức quan trọng để chính phủ lắng nghe, phối hợp tốt với các chương trình hoạt động để đạt kết quả tốt nhất.
Việt Nam đã hoàn thành xuất sắc các mục tiêu phát triển thiên niên kỷ của Liên Hợp Quốc.
Trong quá trình này, Việt Nam luôn mong muốn phối hợp chặt chẽ với UNDP, các cơ quan của Liên Hợp Quốc.
Để lắng nghe ý kiến đóng góp tư vấn.
Ông Kamal Mahotra bày tỏ cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Sau khi trình thư ủy nhiệm của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc, khẳng định Việt Nam cũng là nước đi đầu trong sáng kiến một Liên Hợp Quốc.
Vào thời điểm này, các cơ quan Liên Hợp Quốc phối hợp với Việt Nam hoàn thành bản kế hoạch chiến lược hợp tác thời gian tới.
Và hy vọng hai bên có thể ký kết trong thời gian tới.
Ông bày tỏ đã đến Việt Nam một vài lần và rất ấn tượng về thành tiệu đổi mới của Việt Nam.
Ông cũng rất quan tâm và tập trung công việc về kinh tế ở Đông Nam Á.
Để Việt Nam đạt mức thu nhập trung bình cao hơn, phát triển mạnh hơn trong thời gian tới.